Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, bé Nguyễn Thành Đạt 10 tuổi ở Hà Nội.
Bệnh nhi nhỏ tuổi nhất Việt Nam đã được ghép tim xuất viện khỏe mạnh.
Bệnh nhi Nguyễn Thành Đạt nhập viện với những triệu chứng như mệt mỏi.
Khó thở và cơ thể bắt đầu có dấu hiệu phù.
Sau khi làm các xét nghiệm lâm sàng, bác sĩ chẩn đoán em Đạt mắc bệnh cơ tim giãn.
Bệnh nặng dẫn đến suy tim giai đoạn cuối và được chỉ định ghép tim.
Ngày 15 tháng 3 vừa qua, với sự hỗ trợ của những nhà hảo tâm.
Các bác sĩ chuyên khoa tim mạch và một trái tim khỏe mạnh được hiến từ một người khác.
Ca phẫu thuật ghép tim cho em Đạt đã được tiến hành và thành công.
Sau gần 2 tháng kể từ khi phẫu thuật ghép tim.
Em Đạt đã phục hồi sức khỏe gần như bình thường và được xuất viện.
Thành công của ca ghép tim nhỏ tuổi đầu tiên của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đã góp phần nâng cao chất lượng công tác chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Thúc đẩy nền y học nước nhà phát triển.
Giúp chúng ta tiếp cận với trình độ kỹ thuật ghép tạng trên thế giới ở Việt Nam.
Đây chính là cơ hội tốt cho các bệnh nhân để họ được cứu chữa kịp thời.
Với chi phí thấp hơn khi phải đi ra nước ngoài phẫu thuật.